Trong khuôn khổ các hoạt động hưởng ứng Ngày sách Việt Nam, Thành đoàn Thành phố Hồ Chí Minh và công ty Đường sách đã phát động cuộc thi.
Xây dựng thói quen đọc sách trong giới trẻ. Cùng với đó, các địa phương trong cả nước cũng có nhiều hoạt động sôi nổi nhân tuần lễ sách Việt Nam.
Đối tượng tham gia là các cá nhân, tập thể đến từ các cơ sở Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh, Hội Sinh viên Việt Nam, Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam thành phố.
Các cá nhân, tổ chức hoạt động hợp pháp trên toàn quốc có dự án về sách.
Cuộc thi tìm kiếm những ý tưởng, giải pháp để xây dựng thói quen đọc sách trong giới trẻ, tạo sân chơi lành mạnh cho các cá nhân, tập thể có ý tưởng cộng đồng về sách.
Có cơ hội giới thiệu trước công chúng bằng nhiều hình thức đa dạng.
Từ đó thấy rõ hơn ý nghĩa của việc đọc sách đối với cuộc sống, dần tạo thói quen đọc sách trong đoàn viên, thanh thiếu nhi và nhân dân thành phố.
Chung kết cuộc thi xây dựng thói quen đọc sách trong giới trẻ dự kiến diễn ra ngày 10 tháng 10 năm 2019 tại Đường sách Thành phố Hồ Chí Minh.
Trong ngày 22 tháng 4, trường Tiểu học Kim Đồng, huyện Thanh Sơn, tỉnh Phú Thọ đã tổ chức buổi học giáo dục ngoài giờ lên lớp với chủ đề Sách và đọc sách với học sinh tiểu học.
Đặc biệt trong buổi học này, các em học sinh và thầy cô nhà trường còn được giao lưu với nhà thơ Trần Đăng Khoa, Phó Chủ tịch Hội Nhà văn Việt Nam.
Tại buổi giao lưu, nhà thơ Trần Đăng Khoa đã thân mật chia sẻ về niềm đam mê đọc sách của mình cho các em học sinh.
Tại buổi giao lưu, các em học sinh cũng đã có nhiều câu hỏi dành cho nhà thơ Trần Đăng Khoa về hoàn cảnh sáng tác, ý nghĩa và thời gian sáng tác các bài thơ.
Với cách nói chuyện dí dỏm, ông đã trả lời tất cả các câu hỏi của các em và tạo không khí vui tươi, cuốn hút các em trong suốt buổi giao lưu.
Còn tại tỉnh Phú Yên cũng đã diễn ra hội sách với chủ đề Sách tri thức phát triển và hội nhập.
Hội sách có 10 đơn vị tham gia trưng bày 17 gian hàng, tập trung giới thiệu nhiều thể loại sách, phản ánh toàn diện thành tựu, tiềm năng phát triển kinh tế xã hội của đất nước và tỉnh Phú Yên.
Ngoài ra, hội sách còn diễn ra nhiều hoạt động sôi nổi, bổ ích như giao lưu giữa các độc giả với tác giả, tác phẩm, giới thiệu sách, tọa đàm sinh viên và việc đọc sách.
Thi kể chuyện theo sách, trao tặng tủ sách cho các trường học còn nhiều khó khăn và học bổng cho học sinh nghèo vượt khó.